Chương trình An ninh 24 h xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, chiều qua tại phiên họp thứ 20, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến.
Về báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 12 năm 2022 và tháng 1 năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã tham dự phiên họp.
Báo cáo thêm về một số vấn đề được báo cáo đề cập.
Báo cáo công tác dân nguyện tháng 12 năm 2022 và tháng 1 năm 2023 đã ghi nhận và tổng hợp ý kiến của cử tri và nhân dân cả nước.
Trong đó nêu rõ, cử tri đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc ra quân kiên quyết xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Và đây là nguyên nhân chính làm giảm số vụ tai nạn giao thông so với các kỳ nghỉ Tết trước đó.
Bên cạnh đó, một số vấn đề còn tồn tại, Ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ tiếp tục chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý giải quyết.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đồng tình với báo cáo của Ban dân nguyện.
Đồng thời cung cấp thêm một số thông tin được cử tri quan tâm đề cập.

Quy định của pháp luật, trong đó có cái việc giải quyết quyền lợi của những người tham gia mua trái phiếu của các cái doanh nghiệp này.
Thì cái này giải quyết theo thủ tục tỉnh trữ đúng quy định.
Và cũng đã tham mưu cho chính quyền cấp ủy địa phương nơi có nhiều số đông người dân tham gia khiếu kiện.
Liên quan đến cái vấn đề này bình tĩnh và.
Sẽ chờ các cơ quan chức năng liên quan đến cái hoạt động tố tụng giải quyết thấu đáo.
Các cái vấn đề liên quan phát sinh trong cái vụ việc này.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng cho biết liên quan đến các vụ việc khiếu kiện tập trung đông người.
Bộ Công an cũng đã tích cực chỉ đạo sát sao để công an cấp tỉnh tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Nơi phát sinh vụ việc, đồng thời giải quyết theo đúng trình tự.
Không để xảy ra hay phát sinh thêm những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Và một số đơn vị có liên quan thuộc bộ về tình hình công tác thể dục thể thao.
Công tác thể thao thành tích cao và kế hoạch chuẩn bị lực lượng huấn luyện viên.
Vận động viên thể thao công an nhân dân tham dự SEA Games 32.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Hoạt động thể dục thể thao trong Công an Nhân dân đóng vai trò rất quan trọng.
Nhằm tăng cường sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời phục vụ cho các hoạt động nghiệp vụ của lực lượng công an các cấp.
Quảng bá hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đến nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân cũng tham gia vào thể thao thành tích cao.
Trong hoạt động thể dục thể thao của nước nhà, khu vực và thế giới.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị tăng cường hoạt động hợp tác quốc tế.
Giao lưu quốc tế đối với hoạt động thể dục thể thao.
Chú trọng các môn thể thao truyền thống phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Như võ thuật, bắn súng, điền kinh, bơi lội.
Ra soát đưa ra các tiêu chuẩn tiêu chí rèn luyện thể lực, thể dục thể thao cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Đặc biệt trong các nhà trường Công an Nhân dân.
Nghiên cứu việc phát triển trung tâm thể dục thể thao từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Thể thao phong trào và thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân.
Về công tác chuẩn bị lực lượng tham gia SEA Games 32, Bộ trưởng Tô Lâm động viên các huấn luyện viên.
Vận động viên và đội ngũ làm công tác thể thao trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực rèn luyện, phấn đấu đạt thành tích cao.
Nhất là với các môn thể thao thi đấu Olympic vì truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Vì vinh quang của Tổ quốc.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân, ngày 11 tháng 3 năm.
ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám ngày mười một tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba
Và thực hiện chương trình phối hợp giữa.
Bộ Công an và báo Nhân dân về công tác tuyên truyền nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an phối hợp với Báo Nhân dân.
Phát động cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì buổi lễ.
Lễ phát động từ tổ chức trực tuyến từ Hội trường Bộ Công an đến Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Từ tình hình thực tiễn công tác, chiến đấu và những kết quả đạt được của lực lượng công an cấp cơ sở.
Bộ Công an và Báo Nhân dân đồng tổ chức cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Cuộc thi là dịp để các nhà báo chuyên nghiệp, các cây bút trong và ngoài ngành công an, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tham gia viết các tác phẩm dự thi dưới các góc nhìn đa chiều, phản ánh trung thực, sinh động về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Tại cơ sở với bản chất mưu trí, dũng cảm, nỗ lực vượt khó vì nhân dân phục vụ.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã thực hiện nghi thức ra mắt giao diện mới Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Việc nâng cấp và chính thức ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an góp phần nâng cao hiệu quả công tác phát ngôn.
Cung cấp thông tin tuyên truyền của Bộ Công an trên Internet nhằm mang tới cho người dân và bạn đọc một giao diện hiện đại.
Phù hợp với xu thế phát triển của khoa học công nghệ, đáp ứng nhu cầu khai thác thông tin trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự và dịch vụ công trực tuyến.
Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Minh đánh giá, sự ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an khẳng định bước đi mới.
Ngày càng lớn mạnh, phát triển, có hình thức chia sẻ thông tin thuận lợi hơn cho người dùng.
Đồng chí cũng bày tỏ vinh dự cùng Bộ Công an chủ trì cuộc thi viết với chủ đề bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời, nhấn mạnh đây là cuộc thi viết không chỉ giới hạn các nhà báo chuyên nghiệp mà mở rộng cho nhiều thành phần tham dự.
Kể cả người dân, nên chắc chắn sẽ có màu sắc khác biệt so với những cuộc thi trước đây.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn nhận được sự đồng hành.
Ủng hộ của các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Các cây bút chuyên và không chuyên cùng toàn thể nhân dân tích cực tham gia cuộc thi viết, góp phần thắp sáng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Công an cơ sở nói riêng bằng những tác phẩm báo chí để nhân dân thêm hiểu và thêm tin yêu vào lực lượng công an nhân dân.
Để cuộc thi đạt được kết quả tốt nhất, tôi mong muốn công an các đơn vị địa phương, các cơ quan báo chí và các đơn vị có liên quan đẩy mạnh công tác tuyên truyền về mục đích.
Ý nghĩa và thể lệ về cuộc thi đối với nhiều hình thức, nhiều kênh thông tin để mỗi nhà báo, phóng viên, cộng tác viên, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nắm, hưởng ứng và tích cực tham gia ủng hộ cuộc thi này.
Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương sẵn sàng tạo mọi điều kiện giúp đỡ, hỗ trợ các nhà báo, phóng viên, biên tập viên và nhân dân trong quá trình tác nghiệp thực tế ở cơ sở.
Liên quan đến giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an phải thực sự là cầu nối tăng cường sự quan hệ gắn bó mật thiết.
Lực lượng công an với nhân dân là kênh thông tin chính thống, công khai, hữu ích để nhân dân bày tỏ tâm tư, nguyện vọng, tham gia ý kiến, kiến nghị, giám sát, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu thông tin trong thời kỳ đẩy mạnh chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ số và xu thế phát triển của xã hội hiện nay.
Thưa quý vị, cuốn sách Kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch vững mạnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ra mắt đúng vào dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng.
Cuốn sách là tài liệu có giá trị sâu sắc cả về mặt lý luận và thực tiễn, có thể coi là cuốn cẩm nang về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở nước ta.
Qua cuốn sách này, bạn đọc trong và ngoài nước có thể hiểu rõ hơn về chủ trương, đường lối và quyết tâm đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng ta.
Với hơn 600 trang và gần 100 bức ảnh, cuốn sách có giá trị lý luận và thực tiễn quan trọng, phản ánh chân thực, sâu sắc, tư tưởng kiên định, nhất quán và xuyên suốt của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng, rèn luyện đạo đức lối sống của cán bộ đảng viên và công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hơn 50 năm công tác, kể từ khi còn là một biên tập viên 29 tuổi của tạp chí Cộng sản, cho đến nay là người đứng đầu Đảng ta.
Bất kỳ người nào khi đọc cuốn sách của đồng chí Tổng Bí thư, dù ở vị trí khác nhau, dù môi trường công tác khác nhau, dù nhận thức mức độ khác nhau.
Thì mỗi một người đều rút ra được cho mình những điều bổ ích và đều thấy.
Có những nhận thức mới. Vì cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng này chính là nó vì lợi ích của toàn dân chứ không phải chỉ có lợi ích riêng của Đảng.
Theo các chuyên gia, tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có ý nghĩa to lớn là định hướng, quan điểm chỉ đạo quan trọng đối với thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong thời gian tới.
Có thể nói là.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực thì lực lượng công an nhân dân là một lực lượng nòng cốt đóng vai trò chủ công.
Chúng ta làm được rất nhiều việc thành công trong 10 năm qua cũng như là mấy chục năm qua, thì cái đóng góp của lực lượng công an nhân dân chúng ta rất lớn.
Thì cái cuốn sách của Tổng Bí thư cung cấp cho chúng ta một cái phương pháp.
Để nhìn nhận lại một lần nữa một cách đầy đủ hơn, hệ thống hơn, khách quan hơn, khoa học hơn những công việc chúng ta đã làm.
Nhận thức và quán triệt sâu sắc giá trị lý luận thực tiễn của cuốn sách với tinh thần kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thời gian tới, cấp ủy, Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân tiếp tục thể hiện rõ bản lĩnh chính trị, tinh thần kiên quyết để mở rộng phạm vi đối tượng kiểm tra.
Xử lý dứt điểm các vụ việc phức tạp kéo dài một cách đồng bộ, bài bản, quyết liệt và hiệu quả.
Phối hợp chặt chẽ đồng bộ với các cơ quan điều tra, thanh tra, kiểm toán trong việc chủ động phát hiện, xử lý kịp thời, nghiêm minh những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Trên cơ sở tổng kết thực tiễn phong phú và rút ra những vấn đề có tính lý luận về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam.
Cuốn sách đã khẳng định đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là một việc làm cần thiết.
Tất yếu, một xu thế không thể đảo ngược, nhưng cũng là nhiệm vụ hết sức khó khăn phức tạp, đòi hỏi phải có quyết tâm rất lớn, thống nhất rất cao.
Biện pháp thực hiện quyết liệt, khả thi, chỉ đạo chặt chẽ với một phương pháp tư duy đúng đắn, tỉnh táo, bình tĩnh, không cực đoan, không để các thế lực xấu lợi dụng xuyên tạc, kích động, phá hoại.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc đời là những chuyến đi.
Có những chuyến đi đơn thuần là sự dịch chuyển đi để đến.
Nhưng cũng có những chuyến đi không chỉ để đến, để biết mà còn để lại trong lòng người những cảm xúc và dư ân thật đẹp.
Đó là cảm xúc và tâm trạng chung của giảng viên và các học viên của trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân trong chuyến đi thực hành chính trị xã hội tại xã Đông Hội, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu chuyến đi này có gì đặc biệt.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc.
Các chiến sĩ trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đang phủ xanh trên mảnh đất Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Với ba cung. Hành trình này có điều gì đặc biệt?
Thì xin mời quý vị hãy cùng theo chân chúng tôi ngay bây giờ.
Bốc gạch, đẩy xe, lát đá, đây có thể là những công việc mà những học viên này chưa từng làm trước đây.
Nhưng trong buổi chiều ngày hôm nay cũng nhiệt tình dốc sức để hoàn thành nhiệm vụ tại sân đình thôn Lại Đà.
Đây là một trong những công việc thường ngày trong thời gian sinh hoạt chính trị của học viên trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Bọn em bây giờ là đã được gần một tuần ở với nhân dân tại xã Đông Hội, huyện Đông Anh.
Hoạt động này cũng rất là tốt cho học viên bọn em, tăng cho bọn em khả năng tiếp xúc và bọn em hiểu được nhân dân nhiều hơn.
Sẽ được cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc với nhân dân thì mình sẽ càng ngày càng hiểu nhân dân và biết nhân dân cần gì và muốn gì ở lực lượng.
Vệ sinh thôn xóm, lau dọn nghĩa trang liệt sĩ.
Khơi thông dòng nước.
Những công việc này trở nên dễ dàng hơn khi có sự giúp sức của các học viên.
Em cảm thấy được là mình hòa nhập với nhân dân và sau đó thì giúp em hiểu được những tâm tư, nguyện vọng và những hoàn cảnh sống của nhân dân hiện tại.
Để mình giúp ích vào việc sau này trong công việc là công tác quản lý của mình.
Hoạt động mà em cảm thấy hào hứng nhất đó chính là đi dọn nghĩa trang liệt sĩ, những người đã hy sinh để bảo vệ Tổ quốc chúng ta.
Và em rất muốn làm những cái việc có ích để cảm ơn công lao của họ ạ.
Hoạt động này cũng là cái hoạt động mà thường xuyên theo cái chủ trương của.
Thầy và trò nhà trường thực hiện cái chương trình này ở nhiều cái địa phương khác nhau.
Tôi cũng rất lấy làm vinh dự vì được nhân dân đánh giá rất là cao.
Và đặc biệt thông qua cái hoạt động thực tế chính trị xã hội này, được cùng ăn, cùng ở, cùng làm với dân, cùng với các em học viên thực hiện các cái công việc.
Chúng tôi cũng thấy chúng tôi trẻ ra rất là nhiều.
Được gắn với các em, được giống như là đồng đội với các em.
Chúng tôi rất vui vì điều đó.
Nhờ những chuyến đi ba cùng như thế này mà tình cảm quân dân càng thêm gắn kết.
Thôn xóm cũng trở nên tươi mới.
Rộn ràng hơn.
Cảm ơn nhà trường đã đưa các chiến sĩ công an tương lai về đây.
Chúng tôi rất là vui mừng phấn khởi.
Chúc cho các chiến sĩ công an luôn luôn là mạnh khỏe, công tác tốt, học tập tốt để góp phần xây dựng quê hương đất nước chúng ta trong tương lai.
Những việc làm tưởng chừng như nhỏ nhặt, đơn giản nhưng có ý nghĩa rất lớn.
Qua đó, hình ảnh người chiến sĩ công an vì dân phục vụ ngày càng đẹp hơn trong lòng quần chúng nhân dân.
Được dân yêu mến, tin tưởng.
Đúng như mục tiêu đi dân nhớ, ở dân thương mà các học viên ở đây đã đặt ra khi bắt đầu chuyến hành trình đặc biệt này.